Một vụ án mạng vừa xảy ra tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng gây án.
Đối tượng là Nguyễn Duy Thiệu, trú tại xã Phú Xuân, tỉnh Đắk Lắk.
Thiệu và chị Đặng Thị Anh chú tại huyện Ea Ca có quan hệ tình cảm.
Tuy nhiên, sau khi chị Anh muốn chấm dứt quan hệ với Thiệu, do gia đình ngăn cấm.
Thì Thiệu lại nảy sinh sự ghen tuông do nghi ngờ chị Anh có quan hệ với người khác.
Tại dãy của chị Anh, gặp Nguyễn Đình Thăng đang giúp chị Anh tưới cây.
Thiệu đã tiến tới dùng dao Thái Lan mang theo người đâm vào bụng và lưng anh Thăng.
Khiến nạn nhân phải đi cấp cứu tại bệnh viện, thương tích 36%.